Theo thông tin từ công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott, trong kỳ quay số mở thưởng lần thứ 1020 của lệnh xổ số Power 6 trên 55 diễn ra vào tối ngày 11 tháng 4.
Hội đồng quay thưởng của Vietlott xác định giá trị của giải thưởng Jackpot 1 là 314 tỷ 186 triệu 714.850 đồng.
Đáng chú ý có hai vé số trúng giải độc đắc này. Như vậy mỗi vé số trúng thưởng jackpot 1 sẽ có giá trị hơn 157 tỷ đồng.
Vé trúng thưởng được bán ra tại cửa hàng số 14 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 19, quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh và số 10 Phạm Đình Hổ, phường 1, quận 6, Thành phố Hồ Chí Minh.
vé số trúng jackpot một trị giá hơn ba trăm mười bốn tỷ đồng có chứa rẽ số ba trăm linh sáu một nghìn năm trăm hai mươi năm ba nghìn ba trăm bốn mươi ba
0306 15 25 33 43. Ngoài ra, Vietlott cũng thông tin kỳ quay số mở thưởng ngày 11 tháng 4 năm 2024, sản phẩm Power 6 trên 55 có hai khách hàng trúng jackpot 2, trị giá mỗi giải trên 2,2 tỷ đồng.
Vé trúng thưởng được bán ra tại cửa hàng số 1/102A Ngô Quyền, thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh và số 2D Lê Lai, phường 3, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo quy định của Bộ Tài chính tại thông tư số 111/2013 TT-BTC, người sở hữu vé số trúng thưởng sẽ phải thực hiện nghĩa vụ nộp thuế theo quy định hiện hành khi lĩnh thưởng.
Như vậy, giải độc đắc jackpot 1 sẽ được chia đôi mỗi người khoảng 157 tỷ đồng. Sau khi trừ thuế 10%, mỗi người sẽ nhận về 141,3 tỷ đồng.
Thời hạn lĩnh thưởng là 60 ngày kể từ ngày công bố giải thưởng. Quá hạn nêu trên, giải sẽ bị hủy và sung vào hạng mục thu nhập khác của Vietlott.
Giải thưởng Jackpot 1 đã tích lũy gần 5 tháng kể từ lần quay số vào tháng 12 năm 2023. Đến nay, sản phẩm xổ số tự chọn Power 6 trên 55 mới tìm được chủ nhân của giải Jackpot 1.
Trước đó tại kỳ quay số mở thưởng ở lệnh xổ số Power 6 trên 55 diễn ra vào ngày 28 tháng 3, Hội đồng mở thưởng của Vietlott xác định có hai vé trúng giải jackpot 2 ở loại xổ số tự chọn Power 6 trên 55 trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Trong đó có một vé thuộc sở hữu của ông DVD ở thành phố Thái Nguyên.
Vào ngày 8 tháng 4, tại điểm bán hàng Vietlott tại số 89/1 đường Bắc Cạn, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, Vietlott đã tổ chức trao giải độc đắc Jackpot 2 ở loại xổ số tự chọn Power 6/55 trị giá hơn 8 tỷ đồng cho ông DVD ở thành phố Thái Nguyên.
Từ trước đến nay, phần lớn khách hàng trúng giải jackpot của công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott đều đeo mặt nạ để đảm bảo sự riêng tư và an toàn cho gia đình.
Mỗi lần trả thưởng, Vietlott cũng thường chỉ công bố thông tin tên viết tắt, nơi cư trú và hình ảnh che mặt khách hàng trúng độc đắc.
Tuy nhiên, ông DVD không đeo mặt nạ khi nhận trao giải thưởng.
Ông DVD cho biết, ông là bộ đội đã về hưu, đang kinh doanh tự do.
Chia sẻ về dự định sử dụng số tiền thưởng này, ông Đê cho biết ông sẽ chia cho người thân, bạn bè và làm từ thiện, chỉ giữ lại một phần cho mình.
Cũng với lý do này, ông DVD không đeo mặt nạ trong quá trình nhận giải thưởng.
Trước đó cũng có nhiều khách hàng trúng độc đắc của Vietlott tiền tỷ nhưng không đeo mặt nạ khi trao giải thưởng.
Vào ngày 3 tháng 10 năm 2023, anh Nguyễn Hoài Ân, quê ở Đồng Nai, cũng không đeo mặt nạ khi nhận giải jackpot hơn 14 tỷ đồng.
Anh nói rằng đây không phải là số tiền lớn đối với mình. Anh không đeo mặt nạ vì muốn chia sẻ niềm vui với mọi người.
Vào tháng 10 năm 2019, ông Lê Văn Hiểu nhận giải độc đắc Mega 6/45 trị giá gần 23 tỷ đồng và công khai danh tính.
Chia sẻ về quyết định không đeo mặt nạ.
Ông Hiểu cho biết không lo ngại việc này ảnh hưởng đến bản thân.
Tháng 3 năm 2018, ông HHD, hộ khẩu thường trú tại An Giang cũng không đeo mặt nạ khi nhận giải jackpot 18 tỷ đồng.
Khách hàng này cho biết không có nhu cầu giữ bí mật thông tin nên công khai tên viết tắt và chân dung.
Trước đó vào năm 2017, Vietlott tổ chức trao giải jackpot Mega 6 trên 45.
Kỳ quay số mở thưởng 116 tại tp hcm cho hai khách hàng trúng giải.
Trong lần trao giải này, một trong hai khách hàng là ông Trần Nhật Khánh, không có nhu cầu giữ bí mật thông tin.
Nên không đeo mặt nạ khi nhận giải.
Thời gian qua liên tiếp có người trúng giải jackpot.
Gần đây nhất vào ngày 6 tháng 4, một khách hàng vừa trúng giải thưởng jackpot 68 tỷ đồng.
Từ khi xuất hiện ở Việt Nam, đã có hơn 350 cá nhân trở thành tỷ phú nhờ trúng giải jackpot.
Với tổng trị giải thưởng lên tới 8.000 tỷ đồng.
Với số tiền thưởng này, các cá nhân trở thành tỷ phú nhờ trúng giải jackpot của Vietlott.
Đã nộp hơn 800 tỷ đồng tiền thuế thu nhập cá nhân và ngân sách.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã quyết định.
Xử phạt hành chính tăng nặng đối với Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long Nam Em.
Mức phạt là 10 triệu đồng.
Nguyên nhân về việc hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội của nam em.
Ngoài ra, Sở sẽ báo cáo và kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đối với hai tài khoản Facebook và TikTok tên Nguyễn Lệ Nam Em.
Theo quy định tại điều 5 thông tư số 38/2016/tt-btt ngày 26 tháng 12 năm 2016.
Sau một ngày xảy ra sự việc, nam em đã khóa hai tài khoản.
bị sử dụng
Sở đề nghị ngăn chặn. Đồng thời, người đẹp không còn live stream như trước đây.
Tuy nhiên, tài khoản TikTok của cô vẫn đăng tải một số video triết lý đời sống bình thường.
Nhưng ở chế độ riêng tư.
Ngoài ra, trước khi khóa tài khoản Facebook, nam em còn đăng dòng trạng thái gây hoang mang.
Với dòng chữ "Đừng ai dại dột mà nhảy lầu như tôi nhé."
Song trạng thái của nam em đã khiến nhiều khán giả phải thắc mắc.
Trong cuộc họp thường kỳ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 4.
Vụ việc Hoa Khôi Nam Em bị xử phạt vì hành vi lệch chuẩn trên mạng xã hội được nhiều người quan tâm.
Đại diện Cục Nghệ thuật biểu diễn, quyền cục trưởng bà Trần Ly Ly cho hay.
Khó có thể đánh giá chính xác một người có phải nghệ sĩ hay không.
Tuy nhiên, họ phải là công dân Việt Nam, có đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân đối với pháp luật Việt Nam.
Theo Nghị định số 144, điều 3 quy định rất rõ, công dân Việt Nam hoặc các nghệ sĩ hoạt động.
Trong lĩnh vực biểu diễn mà có tác động xấu tới tâm lý xã hội và cộng đồng là một điều cấm.
Bà Trần Ly Ly cũng khẳng định những sai phạm của người nổi tiếng diễn ra trên không gian mạng.
Sẽ được xử lý theo sự phân cấp.
Chúng tôi đã phân cấp quản lý.
Việc nghệ sĩ phát ngôn trên mạng xã hội đã có các sở thông tin và truyền thông tỉnh.
Địa phương quản lý và xử lý.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, nam em bị Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm phạt hành chính 37,5 triệu đồng.
Nguyên nhân là do cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và xúc phạm doanh nhân, anh hùng dân tộc.
Tổng mức phạt hành chính đối với nam em là 37,5 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở cũng khuyên cáo người đẹp này chấm dứt hành vi vi phạm hành chính nói trên.
Tuy nhiên khi trở về nhà, nam em lại tiếp tục live stream và có một số hành động như leo ban công.
Đấu khẩu với người hâm mộ khiến công chúng phản ánh.
Vào ngày 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã có buổi làm việc lần thứ hai với nam em.
Và quyết định xử phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Sở cho biết sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xem xét, xử lý ngăn chặn đối với tài khoản Facebook và TikTok của nam em.
Vào sáng ngày 10 tháng 4, sau khi bị xử phạt 10 triệu đồng và nguy cơ bị chặn hai tài khoản mạng xã hội.
Nam em đã có động thái mới trên trang cá nhân.
Người mẫu 9X lên tiếng về vụ ồn ào vừa qua.
Có tiêu cực thì cố gắng đi ngủ, trầm cảm mà không trị là hại mình mà còn hại người khác nữa.
Năm 2024, không còn đất cho trầm cảm toxic nữa.
Không thích nghi được cũng phải cố thích nghi, cuộc sống này là phải sinh tồn.
Cá sống là cá bơi ngược dòng, người sống là người phải keep going, bước tiếp.
Ngoài ra, nam em còn nói về việc quay trở lại showbiz Việt.
Khi tôi đã tìm thấy được động lực sống rồi, tôi sẽ quay lại showbiz trong một ngày không xa.
Nam em sinh năm 1996, cao 1m71, quê ở Tiền Giang.
Trước khi có tên tuổi trong làng giải trí, người đẹp đã tham gia các sân chơi như Hoa hậu Việt Nam 2014.
Top 40, Hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long năm 2015 Đăng Quang.
Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2015, top 10.
Đại diện quê nhà dự thi Hoa hậu Trái đất năm 2016, top 8.
Hoa hậu Thế giới Việt Nam 2022 top 10.
Năm 2018, cô bắt đầu được nhiều người chú ý thông qua việc tham gia các game show và hoạt động với tư cách ca sĩ.
Tuy nhiên, người đẹp chân dài cũng vướng phải scandal về tình cảm với Trường Giang.
Ở giai đoạn này khiến cho sự nghiệp của nam em bị tuột dốc không phanh.
Đến đầu năm 2023, Nam Em quyết định công khai bạn trai doanh nhân là.
Bùi Hữu Cường sau 9 tháng yêu nhau. Cả hai dự định kết hôn vào tháng 4 năm 2024.
Sau những hành vi gây hoang mang dư luận, nam em đối diện với nguy cơ bị chặn tài khoản mạng xã hội.
Liên quan đến sự việc trên, theo các luật sư và chuyên gia, đây là bài học cho cô và người nổi tiếng vướng bê bối.
Từ đầu năm tới nay, Nam Em luôn là cái tên chiếm spotlight trên các nền tảng mạng xã hội, tuy nhiên lại theo hướng tiêu cực.